Móp đầu xe buýt rồi văng vào lề đường làm hai người công nhân đang thi công ở đường cũng bị thương. Hậu quả vụ tai nạn làm cho chị Phan Thị Hưng và em Trần Thị Hiếu tử vong, 6 người khác bị thương.